Vùng áp thấp trên khu vực miền Nam Philippines đã đi vào Biển Đông.
Vào hồi 9 giờ, vị trí tâm áp thấp cách đảo Song Tử Tây khoảng 330 km về phía đông nam.
Dự báo đến 9 giờ ngày mai 25 tháng 10, vùng áp thấp di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 cho tới 15 km và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động ứng phó với áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa ban hành công điện số 16 CDTVK.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành.
Thực hiện nghiêm công điện số 1420 CDTTG ngày 23 tháng 10 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Để ứng phó khắc phục tình hình mưa lũ.
Và vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của vùng áp thấp, thông báo cho các chủ phương tiện tàu.
Các thuyền trưởng, các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến.
Của áp thấp để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc là không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Các bộ ngành địa phương tổ chức theo dõi, kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực.
Ảnh hưởng của áp thấp, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để kịp thời.
Xử lý tình huống xấu có thể xảy ra. Kiểm tra, hướng dẫn, gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Và neo đậu tàu thuyền tại bến, sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Thông tấn xã Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam, Đài tiếng nói Việt Nam, hệ thống Đài thông tin Duyên Hải.
Và các cơ quan thông tin đại chúng từ trung ương cho đến địa phương, tăng cường thông tin về diễn biến.
Của áp thấp đến các cấp chính quyền, chủ các phương tiện hoạt động trên biển và người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó.
Các đơn vị nêu trên tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Để chủ động ứng phó mưa lũ, nhất là lũ quét, sạt lở đất, sẵn sàng ứng phó với áp thấp nhiệt đới, bão.
Văn phòng Bộ Công an cũng đã ra công điện về việc đề nghị Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Công an các đơn vị địa phương chủ động ứng phó mưa lũ khu vực Trung Bộ và sẵn sàng ứng phó với áp thấp nhiệt đới, bão trên Biển Đông.